Thưa quý vị, vào sáng ngày 25 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Minh Quân.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 22 tháng 6, Quân và Sơn, chú tại địa phương, ngồi uống nước tại công viên.
Thì thấy Hải chạy xe ngang qua nên Sơn bảo Hải đến ngồi uống nước chung.
Lúc này Quân đứng dậy ra về, chạy xe được một đoạn thì Quân nhớ lại việc mâu thuẫn đánh nhau với Hải trước đó.
Nên đã quay lại đánh nhau với Hải.
Trong lúc xô xát, Hải đã bỏ chạy vào Ủy ban nhân dân xã Mỹ Khánh.
Quân tiếp tục đuổi theo và dùng ly thủy tinh đánh Hải gây thương tích và gây náo loạn Ủy ban nhân dân xã.
Hiện vụ việc vẫn đang được xử lý theo quy định.
Tại Đồng Nai, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Nam.
Chú tại tỉnh Thanh Hóa 12 năm tù, Trần Cao Điền, chú tại tỉnh Đồng Nai 6 năm tù cùng về tội giết người.
Theo có trạng vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, Phạm Văn Tài chú tại tỉnh Cà Mau và Nguyễn Minh Lẩu chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang ngồi nhậu tại phòng trọ. Lúc sau, anh Lê Đình Tùng, chú tại tỉnh Thanh Hóa, chạy xe đến gặp Tài.
Do không tắt đèn xe và dọi đèn vào nhóm Tài đang nhậu nên Tùng bị Tài tát vào mặt.
Khi về nhà, Tùng nói việc bị đánh cho cháu là Nam nghe, vì tức giận nên Nam đã rủ Điền đi đánh nhóm Tài.
Nam đã lấy một con dao tự chế đến đâm Lẩu gây thương tích 51%.
Còn tại tỉnh Hải Dương, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bình Giang phối hợp với Tòa án Nhân dân huyện.
Tổ chức phiên tòa xét xử rút kinh nghiệm vụ án hình sự đối với bị cáo Trịnh Tiến Đạt, Vũ Đình Tráng.
Cùng các đồng phạm về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Điều đáng lưu ý là trong vụ án này có 20 trên 25 bị cáo là người dưới 18 tuổi thực hiện hành vi phạm tội.
Theo có trạng vào khoảng mười một h ngày 28 tháng 5 năm 2022.
Tại đường tỉnh 392 thuộc thôn Mỹ Trạch, xã Bình Minh, các đối tượng dùng gậy ba khúc, dao, mũ bảo hiểm.
Đuổi đánh nhau gây mất an ninh trật tự.
Tiếp đó vào khoảng 21 h ngày 20 tháng 6 năm 2022, tại khu dân cư mới và đường liên xã thuộc thôn Nhữ Thị.
Và thôn Cao Xá, xã Thái Hòa, một nhóm đối tượng cùng một số thanh niên khác dưới 16 tuổi đều trú tại huyện Bình Giang.
Tụ tập đông người, dùng dao, gậy ba khúc, gạch, vỏ chai bia thủy tinh, điều khiển xe máy đuổi đánh nhau gây mất trật tự công cộng.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Quá trình điều tra xác định, Trịnh Tiến Đạt đã dùng vỏ chai bia và gạch ném vào đầu khiến Vũ Kim Mạnh bị tổn hại 50% sức khỏe.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trịnh Tiến Đạt 7 năm 9 tháng tù, 13 bị cáo bị tuyên phạt 20 đến 32 tháng tù.
Một bị cáo khác bị phạt tù nhưng cho hưởng án treo, đều về tội gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Ngọc Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Vàng Phú Cường về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra hình sự vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại Hà Nội và các địa phương khác.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ngày 23 tháng 6, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Ngọc Phương.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ án.
Hành vi vi phạm pháp luật của bị can Nguyễn Ngọc Phương và những người có liên quan.
Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Vừa bị công an phường Đức Giang, quận Long Biên phối hợp với ngân hàng BIDV chi nhánh Thành Đô.
Kịp thời ngăn chặn.
Các đối tượng đã sử dụng công nghệ cao, giả danh công an gọi điện thoại đe dọa tống tiền nạn nhân.
Và nếu không được ngăn chặn thì nạn nhân đã sẵn sàng để chuyển khoản với số tiền là hơn 3 tỷ đồng cho các đối tượng.
Nạn nhân là một cặp vợ chồng 75 tuổi, trú ở quận Long Biên.
Theo lời nạn nhân, ông bà này bị một nhóm ba đối tượng liên tục thay nhau gọi điện thoại gây áp lực.
Sáng ngày 22 tháng 6, nạn nhân nhận được cuộc điện thoại của đối tượng tự xưng cán bộ công an quận Long Biên.
Thông báo bà có một tài khoản ngân hàng Đông Á đang bị nợ hơn 60 triệu đồng.
Từ cuộc gọi thông báo khoản nợ này, các đối tượng mạo danh công an tiếp tục thông báo ông bà có liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
Để chứng minh mình vô tội, các đối tượng gọi điện uy hiếp nạn nhân và bắt chuyển khoản hơn 3 tỷ đồng và không được để cho người khác biết.
Nó bảo là bác ấy là dính líu đến một vụ buôn ma túy, bác không được cho ai biết ngoài bác ra.
Thì con cháu tất cả mọi người không được ai biết, bởi vì cái vụ buôn ma túy này là có liên quan đến công an quận.
Công an phường ở quận Long Biên.
Cho nên bác phải tuyệt đối bí mật cho chúng cháu, cho chúng tôi.
Nếu mà không giữ bí mật là có thể bắt bị bắt cháu con, bắt cóc hoặc là nó thủ tiêu.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn dùng phần mềm deepfake gọi video qua Zalo, đặt tên hiển thị Zalo là số điện thoại đường dây nóng của Công an Hà Nội để khiến nạn nhân thêm tin tưởng.
Không một chút nghi ngờ, đôi vợ chồng này đã đến ngân hàng.

Nhận thấy dấu hiệu lạ, nhân viên ngân hàng đã kéo dài thời gian và cùng lực lượng công an ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo, bảo vệ được tài sản lớn của người dân.
Như kiểu các bác đang bị u mê, bị ai đó thúc ép, thấy như kiểu là thao túng tâm lý, các bác rất sợ.
Chúng tôi đã phải gọi điện ngay cho công an phường Đức Giang và các anh đã sang rất kịp thời xử lý, nói chuyện, giải thích các bác.
Và sau đó bọn lừa đảo nó còn gọi điện cho các bác và đã bật loa lên, các anh công an phường đã giải thích cho các bác.
Đối tượng sử dụng các công nghệ cao như công nghệ deepfake, giả các hình ảnh của cán bộ công an để gọi điện cho người bị hại nhằm mục đích là uy hiếp vào tinh thần của người bị hại.
Người bị hại tin tưởng những đối tượng lừa đảo đó là thật và thực hiện theo cái yêu cầu của chúng thì dẫn.
Khi mà thực hiện theo yêu cầu thì các đối tượng sẽ dẫn dắt người bị hại qua rất nhiều câu chuyện.
Và kịch bản khác nhau để nhằm người bị hại tin đó là thật và sau đó thì thực hiện chuyển tiền cho các đối tượng để đối tượng chiếm đoạt tài sản.
Hiện nay, thủ đoạn tương tự như trong vụ việc này đang được các đối tượng thực hiện lừa đảo và rất nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Do vậy, cơ quan khuyến cáo người dân cần cảnh giác và khẳng định để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời, giấy triệu tập, tuyệt đối không yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Tại Vĩnh Phúc, chưa đầy một ngày kể từ khi vụ cướp tài sản ở địa bàn khu công nghiệp Bá Thiện, huyện Bình Xuyên xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã điều tra làm rõ và bắt giữ hai đối tượng là thủ phạm gây án.
Hai đối tượng là Đỗ Văn Đạt, chú tệ tỉnh Tuyên Quang và Nguyễn Văn Chuẩn, chú tệ tỉnh Bắc Ninh.
Vào khoảng 8 giờ ngày 19 tháng 6 năm 2023.
Tại khu vực gần cổng công ty trách nhiệm hiệu hạn Conba Việt Nam thuộc khu công nghiệp Bá Thiện, huyện Bình Xuyên, Đạt và Chuẩn xảy ra xô xát đánh nhau với một nhóm thanh niên.
Quá trình đánh nhau thấy Đạt và Chuẩn sử dụng hung khí nguy hiểm nên nhóm thanh niên bỏ chạy, để lại hai xe máy tại hiện trường.
Thế vậy Đạt và Chuẩn chiếm đoạt hai xe mô tô rồi bỏ trốn, tổng trị giá tài sản là khoảng 38 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo về vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã nhanh chóng xác định bắt giữ hai đối tượng gây án và thu giữ được hai xe máy là tăng vật của vụ án.
Trong 2 tháng gần đây, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã liên tiếp xảy ra 4 vụ cướp giật tài sản tại các tiệm vàng.
Thủ đoạn phạm tội giống nhau, đối tượng đến các tiệm vàng giả vờ hỏi mua vàng rồi cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Lực lượng công an đã tích cực điều tra và làm rõ 3 vụ và truy bắt các đối tượng phạm tội.
5 tháng 6, sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại về vụ cướp giật tài sản xảy ra tại tiệm vàng Ngọc Minh thuộc ấp Bình Thọ Khương, xã Bình Phan, huyện Chợ Gạo.
Công an huyện đã phân công lực lượng đến hiện trường điều tra, truy vết, đồng thời phối hợp với công an tỉnh tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt đối tượng phạm tội.
Sáng ngày 14 tháng 6, Công an huyện Chợ Gạo đã bắt giữ Ngô Thanh Trang, sinh năm 1998.
Chú ấp Bình Thọ Đông, xã Bình Phan, huyện Chợ Gạo. Trang là đối tượng thực hiện vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng Ngọc Minh.
Mình cũng canh nó lúc đầu rồi, mình thấy nó lạ, không có rời nó được.
Người ngoài người trong, thì tí sau mình mời vô trong ngồi ghế là thấy nghĩ là cũng hơi an toàn chút xíu.
Thì nó chịu ngồi ghế thì ngồi gần mình, rồi nó đòi chuyển khoản thì bên trong lúc chuyển khoản thì sợi dây người ngồi trong người ngoài cho con coi lại xem lại đưa thì nó giật nó chạy.
Mừng là mừng bắt được nó để nó không còn làm được nhiều người khác nữa, nếu mà nó không bắt được thì nó sẽ làm nữa. Nó làm nữa.
Ngô Thanh Trang khai, gần đây Trang tham gia cờ bạc qua mạng và bị thua bạc dẫn đến nợ nần.
Để có tiền trả nợ, ngày 5 tháng 6, Trang điều khiển xe mô tô đến tiệm vàng Ngọc Minh, giả vờ hỏi mua vàng.
Lợi dụng sự sơ hở của chủ tiệm, Trang giật sợi dây chuyền 10 chỉ vàng 24K trị giá trên 56 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Trước đó, Trang còn thực hiện một vụ cướp tiệm vàng khác.
Khám xét nhà ở của đối tượng, công an huyện Chợ Gạo thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua nhiều cái biện pháp nhân dân phát hiện rồi là bị hại hợp tác tốt.
Và từ các cái hệ thống camera an ninh của huyện cũng hỗ trợ hết sức trong việc mà phát hiện truy vết nhóm đối tượng này.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an các địa phương tăng cường các biện pháp giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhất là đẩy mạnh tuyên truyền.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hướng dẫn người dân phòng chống tội phạm.
Thứ nhất là phải có gắn camera ở tiệm vàng, phải có báo động với cơ quan chức năng.
Thứ hai là nếu cần thiết thì mình phải có cái lực lượng bảo vệ ở trong và ngoài cái tiệm vàng mình để mình phòng ngừa không để xảy ra.
Trường hợp đã xảy ra thì thứ nhất là mình phải quan sát được cái đối tượng, đặc điểm nhận dạng đối tượng, phương tiện đối tượng.
Và cái đặc biệt là hướng hướng thoát của đối tượng để mình báo với cơ quan chức năng, để cùng với cơ quan chức năng và nhân dân truy tìm truy bắt đối tượng nhanh chóng.
Cùng với lực lượng công an, các cơ sở kinh doanh vàng bạc và mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ trước mọi tình huống.
Để đối tượng phạm tội không có cơ hội hoạt động, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Thưa quý vị, một tụ điểm sản xuất và mua bán cỏ Mỹ vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha.
Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá. Bước đầu cơ quan công an đã bắt giữ được hai đối tượng, thu giữ một số loại máy móc, hóa chất cùng với một lượng lớn nguyên liệu để bào chế cỏ Mỹ.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Nha Trang đã xác định và mời đối tượng Phạm Văn Hoa, chú phường Vạn Thắng, thành phố Nha Trang về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Hoa khai nhận cùng với con trai là Phạm Văn Hiệp thường xuyên bán cỏ Mỹ cho một số thanh niên tại địa phương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoa, cơ quan công an phát hiện Phạm Văn Hiệp cùng một số loại máy móc hóa chất và hơn 30 kg nguyên liệu đựng trong các thùng các tông.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận số nguyên liệu máy móc, hóa chất trên dùng để bào chế cỏ Mỹ rồi sau đó phân nhỏ bán kiếm lời. Còn tại Đồng Nai.